Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, năm nay đồng bằng sông Cửu Long sẽ có lũ lớn, xấp xỉ báo động 3.
Theo dự báo Trung tâm Khí tượng Thủy văn tỉnh Tiền Giang, lũ sẽ tác động đến tỉnh Tiền Giang từ những ngày đầu tháng 10 đến cuối tháng 10.
Đầu tháng 11, lũ sẽ đạt đỉnh, mực nước sông Tiền tại Mỹ Tho sẽ cao ở mức 1,8 đến 1,9 mét.
Chính vì thế, địa phương cần chủ động ứng phó chống ngập lũ.
Tri cục Thủy lợi Tiền Giang cho biết, trên cơ sở dự báo này có thể thấy lũ trung bình hoặc lũ tương đối lớn sẽ xuất hiện ở Tiền Giang.
Hiện tại ngành đã kiểm tra tình hình sản xuất các địa bàn ảnh hưởng lũ và hiện còn 40.000 hectare lúa hè thu chưa thu hoạch.
Trong đó có 7.700 hectare nằm trong vùng lũ, tập trung ở các huyện Cái Bè, Cai Lậy, Tân Phước, thị xã Cai Lậy.
có kế hoạch như vậy là gia cố những đoạn đề thấp những đoạn đề thở và những đoạn sung yếu để đảo dịch dịch tình lũ này
Cái đoạn đê thấp, những cái đoạn đê hở và những đoạn sung yếu để bảo vệ cái diện tích lúa này. Thì qua kiểm tra chúng tôi cũng tương đối là thấy an tâm.
Trên địa bàn vùng lũ tỉnh Tiền Giang còn có vùng cây ăn trái trên 77.000 hectare, trong đó có vùng khó 16.000 hectare tại huyện Tân Phước.
Vùng này từ lâu đã xây dựng được đê bao chống ngập úng.
Qua nhiều năm đưa vào sử dụng, các công trình này đã xuống cấp nghiêm trọng, nhiều điểm lún sụp, sói lở cần phải tu bổ.
Tôn cao, xử lý trước khi lũ về.